Tham dự và phát biểu vào sáng nay 5 tháng 9 tại lễ đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Và lễ kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị Bộ Tổng tham mưu tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ quân sự.
Quốc phòng tiếp tục quán triệt sâu sắc tư tưởng quân sự Hồ Chí Minh, đường lối quân sự của Đảng.
Nhất là chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đồng thời kế thừa và phát huy tinh hoa nghệ thuật quân sự dân tộc, tiếp thu có chọn lọc.
Vận dụng sáng tạo khoa học công nghệ quân sự tiên tiến trên thế giới.
Đưa nền khoa học và nghệ thuật quân sự Việt Nam phát triển lên một tầm cao mới.
Thủ tướng nhấn mạnh, dựng nước phải đi đôi với giữ nước là bài học lịch sử.
Truyền thống quý báu của ông cha ta vẫn còn nguyên giá trị đến ngày nay.
Trong bối cảnh tình hình quốc tế, khu vực và Biển Đông tiếp tục có những diễn biến phức tạp khó lường.
Các thế lực thù địch tăng cường chống phá Đảng, nhà nước và sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta.
Nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc đang đặt ra nhiều vấn đề lớn cấp bách cho toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Thủ tướng đề nghị Bộ Tổng tham mưu tiếp tục tham mưu, chỉ đạo hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Triển khai có hiệu quả các chiến lược, các chủ trương chính sách pháp luật về quân sự quốc phòng.
Tập trung xây dựng nâng cao năng lực toàn diện, chủ động, nhạy bén trong nghiên cứu.
Dự báo sớm tình hình, nhất là những động thái, những xu hướng điều chỉnh chiến lược của các nước lớn.
Tình hình Biển Đông, vùng biển Tây Nam, v v.
Kịp thời tham mưu đề xuất kế hoạch định đường lối chiến lược, sách lược, giải quyết tốt các mối quan hệ quốc tế.
Chủ động ngăn ngừa nguy cơ chiến tranh, xung đột, xử lý thắng lợi tình huống quốc phòng, an ninh.
Không để bị động bất ngờ, không để kẻ địch lợi dụng làm phức tạp tình hình.
Thủ tướng đề nghị tăng cường chỉ huy, chỉ đạo toàn quân thường xuyên nêu cao cảnh giác.
Duy trì nghiêm nề nếp, chế độ sẵn sàng chiến đấu, hoạt động tuần tra kiểm soát.
Quản lý chặt chẽ vùng trời, vùng biển, biên giới, nội địa và không gian mạng.
Tiến hành điều chỉnh thế bố trí chiến lược, kế hoạch phương án tác chiến.
Hiệp đồng, phù hợp với thực tiễn, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Chỉ đạo thực hiện tốt chức năng đội quân chiến đấu, đội quân công tác và đội quân lao động sản xuất, tiếp tục phát huy tốt vai trò nòng cốt, chỗ dựa tin cậy của nhân dân trong phòng chống khắc.
thủ tướng đề nghị tăng cường chỉ huy chỉ đạo toàn quân thường xuyên nêu cao cảnh giác
Gọn, mạnh, cơ động, linh hoạt, lực lượng dân quân tự vệ vững mạnh, rộng khắp.
Lực lượng dự bị động viên hùng hậu đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu.
Và chiến đấu trong mọi tình huống, chú trọng xây dựng hải đội dân quân thường trực.
Tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo trong tình hình mới.
Thủ tướng yêu cầu chỉ đạo toàn quân tiếp tục đột phá nâng cao chất lượng huấn luyện.
Giáo dục đào tạo, thực hiện phương châm huấn luyện cơ bản, thiết thực, vững chắc.
Coi trọng huấn luyện đồng bộ, chuyên sâu, sát thực tế chiến đấu, xây dựng và hoàn thiện.
Cơ chế quản lý, điều hành tập trung, thống nhất, đồng bộ, hiệu quả, không chồng chéo.
Thủ tướng lưu ý coi trọng xây dựng Đảng bộ Bộ Tổng tham mưu vững mạnh về chính trị.
Tư tưởng, tổ chức và đạo đức, nâng cao chất lượng, hiệu quả thực hiện nghị quyết.
Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng gắn với học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.